Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính, tưởng nhớ công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
trước anh linh chủ tịch hồ chí minh đoàn đại biểu đảng nguyện phấn đấu đi theo con đường mà chủ tịch hồ chí minh và đảng ta đã lựa chọn
trước anh linh chủ tịch hồ chí minh đoàn đại biểu đảng ủy công an trung mương bộ công an nguyện phấn đấu đi theo con đường mà chủ tịch hồ chí minh và đảng ta đã lựa chọn

trước anh linh chủ tịch hồ chí minh đoàn đại biểu đảng ủy công an trung mương bộ công an nguyện phấn đấu đi theo con đường mà chủ tịch hồ chí minh và đảng ta đã lựa chọn

Nhưng là một nhiếp ảnh có mặt trên trận địa và cùng đồng hành.
Thì mới ghi lại được cho chúng ta những khoảng khắc, những bức ảnh.
Về toàn bộ chiến dịch và những cái khốc liệt.
Đấy cũng là mình cảm nhận thấy rằng là phải thật sự là rất cảm phục.
Cảm nhận về cuộc đời của bố mình thì nó rất là bình dị.
Ông không có cái gì biến động quá đặc biệt cả.
Thế nhưng mà cái sự nghiệp của ông để lại thì đúng là niềm tự hào của anh em chúng tôi.
Rất tự hào bởi vì và cũng là một cái thán phục.
Bố mình đã làm nên được những cái thực sự là kỳ tích bằng hình ảnh.
Bản tin nhật ký an ninh xin được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Nhiệm kỳ 2021-2025 tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin đến các cử tri dự kiến nội dung.
Chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Kết quả giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Với tinh thần dân chủ, thẳng thắn, cởi mở, các cử tri huyện Khói Châu đã phát biểu.
Kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Một số vấn đề về chính sách an sinh xã hội, bảo hiểm y tế, thuốc khám chữa bệnh.
Các cử tri cũng quan tâm đến vấn đề xây dựng và hoàn thiện cơ chế chính sách, thực thi pháp luật.
Như dự thảo nghị định quy định chi tiết thi hành luật đất đai, dự thảo nghị định quy định về định giá đất.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương những kết quả nổi bật.
huyện Khói Châu đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định các ý kiến của cử tri đã nêu là những vấn đề lớn, tâm huyết, thể hiện trách nhiệm đối với đất nước.
Phản ánh nguyện vọng chính đáng của các bà con cử tri, giúp cho các cơ quan nhà nước có cái nhìn đa chiều, toàn diện, sát cơ sở.
Và kịp thời đưa ra các giải pháp phát triển kinh tế xã hội, nâng cao hiệu quả bảo đảm an sinh xã hội cho các tầng lớp nhân dân.
Tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm đã chia sẻ, giải đáp với các cử tri huyện Khói Châu.
Một số vấn đề liên quan đến đất nông nghiệp trong khu dân cư, vấn đề định giá đất, việc phát triển tổ chức công đoàn, việc phát triển nông nghiệp công nghệ cao, luật căn cước.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm cũng nhấn mạnh đối với các kiến nghị thuộc thẩm quyền giải quyết của chính quyền, sở ngành tỉnh Hưng Yên nói chung và huyện Khoái Châu nói riêng.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị có thẩm quyền chủ động có văn bản trả lời, kịp thời gửi tới các cử tri có kiến nghị.
Đồng thời gửi các đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên và các cơ quan chức năng thực hiện chức năng giám sát.
Tại hội nghị này, nếu cử tri nào còn có kiến nghị nhưng chưa phát biểu, có thể gửi kiến nghị đó bằng văn bản tới Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh Hưng Yên nói chung để được trả lời theo đúng quy định của pháp luật.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao tặng huyện Khói Châu 50 bộ máy tính.
Còn tại tỉnh Bắc Ninh, ngày hôm nay, Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam đã tổ chức họp ban thường vụ lần thứ nhất. Dự và chỉ đạo có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Chủ tịch hội và các đồng chí trong ban thường vụ hội.
Sau khi đại hội thành công, Hội Cựu Công an Nhân dân các cấp đã xây dựng và triển khai các mô hình hoạt động được xã hội quan tâm, như mô hình hội viên cựu Công an Nhân dân tham mưu xung kích đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cư trú.
Mô hình hội cựu công an nhân dân tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, mô hình trẻ sông pha giả mẫu mực làm nòng cốt trong phòng chống tội phạm tại cơ sở.
Tại hội nghị đã thông qua chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam lần thứ nhất, phương hướng hoạt động nhiệm kỳ 2023-2028 với 21 nhiệm vụ trọng tâm.
Và dự kiến định hướng sinh hoạt tại cơ quan thường trực hội, Ban chấp hành Hội Cựu Công an Nhân dân cấp tỉnh và cấp huyện của Thường trực Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Và tổ chức lấy ý kiến tham gia đóng góp xây dựng hội trong thời gian tới.
Thưa quý vị, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an. Không chỉ trong quá trình làm nhiệm vụ, ngay cả khi đã rời nhiệm sở, những chiến sĩ công an vẫn luôn đồng hành giúp đỡ người dân mỗi khi họ gặp khó khăn.
Và mỗi ngày trôi qua lại có thêm nhiều việc tốt, nhân lên những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Nhặt được chiếc ví bị đánh rơi trên đường, Thiếu tá Triệu Văn Vương, cán bộ phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn, nhanh chóng phối hợp công an sở tại, xác minh, liên hệ tìm người đánh rơi và trao trả toàn bộ tài sản cho người bị mất.
Nhận lại toàn bộ giấy tờ tùy thân quan trọng và số tiền 12 triệu đồng đủ mệnh giá.
Được chắt chiu từ biết bao mồ hôi công sức.
Với anh Tiến, chủ nhân chiếc ví, đó không chỉ là bớt đi nỗi lo lắng, mà hơn cả là niềm tin yêu và trân trọng những chiến sĩ công an.
Mang đến niềm vui và luôn là điểm tựa cho người dân khi có khó khăn, hoạn nạn.
Suốt những ngày qua, ngoài tuần tra ứng trực xử lý vi phạm, Công an tỉnh Quảng Ninh còn sẵn sàng hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Đưa những đứa trẻ bị lạc về bên cha mẹ, khuyên giải người có ý định quyên sinh.
Hay khẩn trương cứu người bị đột quỵ giữa đám đông.
Màu áo chiến sĩ luôn xuất hiện đúng lúc, đúng nơi.
Nhân lên những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.